Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev vừa có chỉ đạo yêu cầu các bộ ngành của nước này phải nghiên cứu vấn đề an toàn các chuyến bay.
Và hoạt động du lịch ở khu vực Trung Đông, đồng thời đề xuất các biện pháp để có thể đảm bảo an toàn cho công dân Nga.
Có tính đến tình hình phức tạp hiện nay tại các khu vực này.
Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Phát triển Kinh tế được giao nhiệm vụ đánh giá về mức độ an toàn của các chuyến bay.
Và hoạt động du lịch ở khu vực Trung Đông, khu vực Vịnh Persic và Vịnh Oman.
Không chỉ Nga mà một số nước khác cũng đã có biện pháp tích cực đảm bảo an toàn cho công dân tại Trung Đông.
Hàn Quốc đã đưa ra cảnh báo đi lại màu vàng ở nhiều nơi của Iran, là cấp độ thứ hai trong hệ thống cảnh báo đi lại 4 cấp của Hàn Quốc.
Các hãng hàng không của Singapore, Hàn Quốc, Đài Loan, Trung Quốc cho biết tất cả các chuyến bay của họ sẽ được chuyển hướng cách xa không phận Iran.